Tranh phòng chống tham nhũng lãng phí lần thứ hai năm 2018-2019. Theo đó, lễ tổng kết và trao giải sẽ được tổ chức vào ngày 15 tháng 8 năm 2019 tại Hà Nội.
Đối tượng tham dự là công dân Việt Nam, phóng viên, biên tập viên, cộng tác viên báo chí.
Các tác phẩm dự thi thuộc các loại hình báo chí như báo in, truyền hình, phát thanh, báo điện tử.
Tác phẩm tập trung vào các nội dung phát hiện, đấu tranh, lên án hành vi tham nhũng, lãng phí.
Phản ánh vai trò giám sát của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, nhân dân và báo chí.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Biểu dương cổ vũ những cách làm hay, điển hình tiên tiến trong công tác này.
Ngày 26 tháng 3, Facebook tuyên bố xóa hơn 2.600 trang, nhóm và tài khoản.
Sau khi xác định những tập thể và cá nhân trên đã có hành vi cấu kết không đúng trên Facebook và Instagram.
Facebook xác định có ba mạng lưới riêng biệt có nguồn gốc từ Iran, Nga, Kosovo và Macedonia.
Số lượng nhiều nhất là ở Nga với tổng số gần 2.000 trang, nhóm và tài khoản bị xóa.
Các hình thức chủ yếu ở Nga là tạo ra thư rác, trong đó một số lượng nhỏ đăng các tin tức liên quan đến Ukraine.
Lớn thứ hai là Iran, bao gồm 513 trang, nhóm và tài khoản được chính trị hóa và công khai hơn.
Theo Facebook, mạng xã hội này ở Iran tạo ra các tổ chức truyền thông giả mạo đặt dưới hình thức.
Là những tổ chức hợp pháp cũng như các nhóm chính trị.
Hệ thống mạng xã hội cuối cùng và nhỏ nhất với 212 trang, nhóm và tài khoản bị xóa xuất phát từ Kosovo và Macedonia.
Tuy nhiên, trên thực tế, những ứng dụng mạng xã hội Việt Nam vẫn chưa phát triển tương xứng với số lượng và tiềm năng hiện có.
Phát triển mạng xã hội Việt Nam, làm cách nào để gỡ khó cho các doanh nghiệp nội dung số nói chung và những nhà phát triển mạng xã hội nói riêng là một thách thức rất lớn.
Những con số thống kê của The Research Service đã chỉ ra rằng Facebook và YouTube hiện đang chiếm lĩnh thị trường mạng xã hội tại Việt Nam.
Đây cũng là hai mạng xã hội phổ biến và chiếm thị phần lớn nhất trên thế giới.
Việt Nam hiện được xếp thứ 7 trên thế giới về số lượng người dùng Facebook với khoảng 60 triệu người sử dụng.
Không phải bỗng dưng Facebook chiếm lĩnh hầu như toàn bộ thị trường Việt Nam, trong khi chúng ta vốn dĩ cũng có những sản phẩm mạng xã hội cung cấp cho người dùng sản phẩm thuần Việt.
Có thể kể tới các tên tuổi như Tâm Tay, Yo Bạn Bè, Clip VN, Sàn Nhạc.
Khoảng 10 năm trước, chúng ta đã có các mô hình mạng xã hội có tính tương tác cao hơn như Zing Me, Go.vn.
Hai mạng này đã từng thu hút được khá nhiều người Việt dùng. Tuy nhiên, thị trường Việt Nam sau đó nhanh chóng bị Facebook thu phục.
Thời gian gần đây, mạng xã hội lớn nhất thế giới Facebook đã vi phạm một số quy định của pháp luật Việt Nam ở ba lĩnh vực lớn là quản lý nội dung thông tin, quảng cáo trên mạng, thuế và thanh toán xuyên biên giới.
Chính vì vậy, việc xây dựng một hệ sinh thái nội dung số do người Việt, cho người Việt, trọng tâm là phát triển mạng xã hội Việt Nam và công cụ tìm kiếm Việt Nam cần được đẩy mạnh và quan tâm hơn nữa.
Chúng ta phải phát triển cái hệ sinh thái nội dung số ở trong nước để làm sao cho người dùng Việt Nam có nhiều cái sự lựa chọn.
Hiện nay thì thật sự thì hệ sinh thái nội dung số trong nước chúng ta có, thậm chí là có rất nhiều chứ không phải là chưa có.
Mạng xã hội hiện nay là chúng ta đã có đến 440 mạng xã hội ở trong nước được cấp phép, nhưng thu hút một cái lượng người dùng rất là ít.
Cái lượng tương tác và lượng sử dụng rất là thấp.
Vì vậy nên là không thể cạnh tranh lại được với Facebook, với YouTube.
Vài năm gần đây, một vài tên tuổi mạng xã hội Việt đã có lượng người dùng tăng đáng kể theo từng năm.
Một đại diện rõ nhất là Zalo, hiện có khoảng 40 triệu người sử dụng hàng tháng.
Đây là một con số đáng kể khi tổng lượng người sử dụng Zalo chiếm tới một nửa dân số Việt Nam và bằng gần 70% số người sử dụng Facebook.
Bên cạnh Zalo cũng cần phải nhắc tới một cái tên khác là Mocha của Viettel.
Sau hơn 3 năm kể từ ngày ra mắt, ứng dụng mạng xã hội này hiện đã có khoảng 5 triệu người sử dụng.
Có thể nói rằng sự xuất hiện, phát triển nhanh và mạnh mẽ của Zalo và Mocha là những minh chứng sống động cho khả năng giành giật thị trường của các mạng xã hội made in Việt Nam.
Trước những đối thủ lớn như Google hay Facebook.
Để có chỗ đứng tại thị trường và chinh phục được người dùng ngay trên chính sân chơi của mình.
Những nhà phát triển ứng dụng mạng xã hội Việt Nam bắt buộc phải đi theo hướng phục vụ người dùng.
Đáp ứng được những nhu cầu thiết thực của người dùng.
Bằng các giải pháp công nghệ, bằng những sáng tạo và khác biệt.
Họ có thể đi sau các ông lớn về mặt công nghệ nhưng lại có những lợi thế để cạnh tranh riêng.
Với Mocha, một ứng dụng mạng xã hội non trẻ mới ra đời cách đây vài năm cũng không nằm ngoài quy luật này.
Hết 2018 thì chúng tôi đang tập trung vào là khách hàng dùng là giới trẻ.
Độ tuổi từ khoảng 13 cho đến 25 tuổi.
Và hiện tại là.
Chúng tôi đang có 5 triệu người dùng thường xuyên hàng tháng.
Tính năng mà đặc thù nhất của Mocha là một là.
Liên quan đến vấn đề là tích hợp các cái tính năng viễn thông của nhà mạng vào trong ứng dụng OTT.
Cái thứ hai là các cái OTT khác trên thị trường thì cũng không có một cái thế giới giải trí như Mocha.
Mocha thì tích hợp các cái nội dung video này, nội dung về phim.
Có bản quyền.
Rồi là tích hợp nội dung âm nhạc vào.
Tức là trong Mocha thì có một cái thế giới hoàn toàn là đáp ứng được các nhu cầu liên lạc và giải trí của người dùng.
Các nhà phát triển ứng dụng mạng xã hội Việt, họ am hiểu thị trường, họ nắm bắt được tâm lý người dùng và tất nhiên cũng có những sáng tạo và khác biệt riêng.
Nhưng họ vẫn chưa hoàn toàn chinh phục được nhu cầu của những người dùng khó tính.
Minh chứng là số lượng người sử dụng các ứng dụng mạng xã hội Việt.
Nam vẫn còn rất khiêm tốn.
Hay nói cách khác là mạng xã hội Việt Nam phát triển nhiều nhưng không chất, đông nhưng không tinh.
Vẫn còn rất nhiều thách thức đối với những doanh nghiệp nội dung số Việt Nam.
Trong đó, hành lang pháp lý là vấn đề cần được cải thiện để tạo một môi trường thông thoáng và tránh được tình trạng bảo hộ ngược với những ứng dụng mạng xã hội nước ngoài.
Cái mà trăn trở lớn nhất đấy là làm thế nào để cơ quan quản lý nhà nước áp đặt được một cái luật chơi.
Chung không những chỉ cho các doanh nghiệp nội địa mà còn là áp đặt đối với các cái công ty nước ngoài để tạo ra một cái môi trường bình đẳng. Đấy.
Tránh cái việc là không quản lý được công ty nước ngoài nhưng mà lại là quản lý rất chặt cái công ty nội địa, làm cho cái việc mà sự bình đẳng là không có.
Cho nên là.
Mình vừa yếu về công nghệ, vừa đi sau, lại không được thuận lợi về mặt quản lý nữa thì rất khó để các doanh nghiệp nội địa có thể.
Với kế hoạch mới cho mạng xã hội Việt Nam, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ đề xuất một số chính sách ủng hộ và tạo điều kiện phát triển giai đoạn đầu.
Mục tiêu đến năm 2022, phấn đấu sẽ có số lượng người dùng mạng xã hội Việt bằng hoặc hơn số tài khoản của Facebook tại Việt Nam, khoảng 60 triệu tài khoản.
Chiếm từ 60 đến 70% thị phần.
Cái bất cập lớn nhất hiện nay là các cái doanh nghiệp xuyên biên giới thì họ không tuân thủ các quy định pháp luật, vì vì thế nên họ có rất nhiều những cái lợi thế kinh doanh.
Nên biện pháp thứ nhất là phải bắt buộc các doanh nghiệp ngoài nước phải tuân thủ các quy định pháp luật Việt Nam tương tự như các doanh nghiệp trong nước.
Đó là cái biện pháp thứ nhất.
Cái biện pháp thứ hai là chúng ta sẽ có những cái cơ chế để thông thoáng, tạo điều kiện hơn cho các doanh nghiệp trong nước.
Hiện nay thì các doanh nghiệp trong nước.
Họ không cần nhiều về vốn.
Họ kiến nghị lên chính phủ là vì cái môi trường internet là môi trường thay đổi rất là nhanh.
Có rất nhiều những cái tính năng mới, có rất nhiều những cái phát kiến mới mà các quy định pháp luật nó chưa có.
Thì thường là họ không được làm.
Thì bây giờ họ cho phép là với cái sự phát triển nhanh chóng này thì riêng trong những cái lĩnh vực nội dung số thì các doanh nghiệp được phép có những cái thử nghiệm.
Và thí điểm nếu như khuôn khổ pháp luật chưa có.
Phát triển hệ sinh thái số Việt Nam, xây dựng mạng xã hội cho người Việt, do người Việt là chặng đường khó khăn không chỉ của các doanh nghiệp nội dung số Việt Nam.
Đó còn là sự cởi mở trong hành lang pháp lý và đặc biệt, tâm lý và thói quen người dùng Việt cũng là một yếu tố quan trọng để mạng xã hội Việt Nam có thể phát triển.
Tổng hợp được đầy đủ những yếu tố đó, Việt Nam sẽ có một hệ sinh thái nội dung số thực sự do người Việt Nam làm chủ và cho người Việt sử dụng.